Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã làm việc với Bộ Quốc phòng về thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2018. Năm.
Năm 2018, tình hình an ninh chính trị thế giới và khu vực diễn biến phức tạp, Bộ Quốc phòng đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo toàn quân.
Chấp hành nghiêm đường lối, chính sách của Đảng, Nhà nước, triển khai toàn diện các nhiệm vụ, làm tốt việc tuyên truyền, kiểm soát.
Quản lý thực thi pháp luật trên biển, biên giới, duy trì đường dây nóng tuần tra chung với hải quân các nước, phát huy tốt vai trò nòng cốt.
Tham gia phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, giúp dân xóa đói giảm nghèo, nhất là vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Hợp tác quốc tế, đối ngoại quốc phòng được mở rộng, có chiều sâu, hiệu quả và thiết thực, góp phần xây dựng lòng tin.
Cân bằng quan hệ với các nước lớn, nâng cao vị thế của quân đội và đất nước trên trường quốc tế.
Năm 2019, Bộ Quốc phòng sẽ tiếp tục nâng cao khả năng nghiên cứu, dự báo đánh giá đúng tình hình, tham mưu với Đảng, Nhà nước, xử lý thắng lợi các tình huống.
Không để bị động, bất ngờ, bảo đảm lợi ích quốc gia, dân tộc, giữ vững độc lập chủ quyền lãnh thổ và môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Phát biểu ý kiến kết luận, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những thành tích lớn mà Bộ Quốc phòng đã đạt được trong thời gian qua.
Theo đó, Bộ đã hoàn thành nhiệm vụ năm 2018 tốt, toàn diện nhiều nhiệm vụ, có nhiều mặt xuất sắc, nhất là đã đề ra các chiến lược quan trọng.
Bảo vệ tốt chủ quyền an ninh quốc gia trong thành quả chung năm 2018 của đất nước có sự đóng góp quan trọng của Bộ Quốc phòng, của toàn quân.
Thủ tướng nêu rõ, đối với đất nước.
Lĩnh vực quốc phòng có vai trò quan trọng trong bảo vệ đất nước, tiến lên chủ nghĩa xã hội, nhất là trong bối cảnh tình hình thế giới phức tạp như hiện nay.
Thủ tướng nhấn mạnh, mặc dù đất nước vẫn có nhiều khó khăn, nhưng Đảng, Nhà nước luôn quan tâm xây dựng quân đội tiến lên chính quy, từng bước hiện đại.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng quân đội phải ra sức đề cao cảnh giác trước mọi âm mưu, chống phá của các thế lực thù địch, bảo vệ vững chắc toàn vẹn chủ quyền của đất nước.
đồng góp xứng đáng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ vững chắc tổ quốc xứng đáng với trọng trách của đảng nhà nước và nhân dân gia phó